Với hành vi cố ý gây thương tích, Trần Văn Bình, trú tại xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song tiến hành khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam.
Vào chiều tối ngày 8 tháng 11, sau khi ăn nhậu, Trần Văn Bình nhớ lại chuyện ông Trần Văn Sơn.
Chú tại xã Thuận Hạnh chửi bố mình nên nói với Trần Văn Vũ, chú tại xã Nam Bình.
Với nội dung bố mình bị dọa đánh.
Vũ đã chở Bình đến công ty bảo vệ ở xã Nam Bình lấy một con dao phát.
Rồi Vũ tiếp tục chở Bình, còn bố và anh trai Bình là ông Trần Văn Sản và Trần Văn Duy.
Đi theo sau cùng một số người khác vào nhà ông Sơn.
Tới nơi, Bình chém vào cửa kính xông vào nhà ông Sơn và giữa hai bên xảy ra cãi vã to tiếng.
Ông Sơn dùng gậy sắt đánh vào đầu Bình, thấy máu chảy nên Bình dùng dao chém nhiều nhát vào đầu và tay ông Sơn.
Nghe tiếng đánh nhau, hai bố con ông Sản và Duy vào đánh ông Sơn thì được mọi người can ngăn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý nghiêm Trần Văn Bình và các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với Đặng Vĩnh Kỳ.
Trú tại phường Ngọc Hà, thành phố Hà Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 3,8 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra, Đặng Vĩnh Kỳ sở hữu hai thửa đất tại tổ 5 phường Ngọc Hà.
Đã đem bán và thế chấp vay tiền tại ngân hàng.
Cuối tháng 2 năm 2021, Kỳ thuê người làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Theo mẫu ảnh do Kỳ cung cấp rồi cất giữ trong nhà.
Đến tháng 4 năm 2021, Kỳ mua một thửa đất của ông Lộc Tiến Dương ở phường Quang Trung, thành phố Hà Giang.
Với số tiền là 1 tỷ 825 triệu đồng.
Kỳ trả trước một phần tiền và nợ lại 1 tỷ đồng.
Sau đó Kỳ dùng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để gán trừ nợ cho ông Dương.
Với giá 1 tỷ 900 triệu đồng và nhận tiếp của ông Dương 900 triệu đồng.
cuối tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một
Kỳ lại tiếp tục trao bán thửa đất diện tích 56,6 m hai cho bà Nguyễn Thị Hạnh.
Trú tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang với giá 1 tỷ 900 triệu đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Thúy.
Tuổi, trú tại phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Thúy là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quảng cáo sự kiện Thanh Thúy.
Năm 2017, bị cáo tham gia đầu tư giao dịch tiền ảo Bitcoin.
Do có tiền đầu tư, Thúy sử dụng pháp nhân của công ty đưa thông tin gian dối là công ty đang tham gia.
Một số dự án kinh doanh có quy mô lớn, lợi nhuận cao, thời gian thực hiện ngắn để các bị hại tin tưởng góp vốn thực hiện.
Thời gian đầu, Thúy dùng số tiền lời này để trả tiền gốc và lãi cho những người góp tiền.
Đến tháng 4 năm 2018, do đầu tư thua lỗ, không thể thu hồi vốn, Thúy mất khả năng thanh toán.
Kết quả từ năm 2018 đến tháng 3 năm hai nghìn mười chín.
Thúy đã thực hiện hành vi lừa đảo của 6 bị hại, chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền là 24 tỷ 440 triệu đồng.
Thưa quý vị, cuối năm cộng thêm tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Một số đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, nghiện ma túy, nghiện game, lợi dụng sự chủ quan.
Sơ hở của người dân, người quản lý để thực hiện hành vi phạm tội, nhất là trộm cắp tài sản và lừa đảo qua mạng.
Trước tình hình đó, Công an huyện Ba Vì, Hà Nội đã chủ động lên phương án và tuyên truyền đến nhân dân.
Nâng cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn của các loại tội phạm này.
Trong quá trình kiểm tra vật tư, thiết bị máy tại công trình, phát hiện bị mất 150 tấm phên sắt có giá trị hơn 40 triệu đồng.
Công nhân nhà máy nước sạch sông Đà Ba Vì đã trình báo cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Ba Vì đã nhanh chóng xác định được Phùng Danh Thương.
Sinh năm 1986, là đối tượng đột nhập qua tường rào.
Nhà máy thực hiện hành vi trộm cắp cùng ba đồng phạm đều ở xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Đáng chú ý, với thủ đoạn tương tự, các đối tượng này đã thực hiện và tiêu thụ chót lọt tài sản của 3 vụ trộm cắp khác. Các anh ấy là rất là tích cực. Sau khi buổi sáng chúng tôi có đơn xuống thì buổi trưa các anh ấy đã có mặt ở trên công trường để bắt tay vào công tác điều tra rồi. Cán bộ công nhân.
Của công ty cũng là gửi lời chân thành cảm ơn đến cái sự giúp đỡ, nỗ lực của các cái cán bộ điều tra và nói riêng và công an huyện Ba Vì nói chung đã góp phần tìm lại cái tài sản và đảm bảo cái an ninh trật tự.
Trộm cắp tài sản là một trong những loại tội phạm nổi lên thời gian gần đây trên địa bàn huyện Ba Vì.
Với đặc thù địa bàn rộng, trải dài trên 31 xã thị trấn, lại tiếp giáp với 9 huyện thuộc ba tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Cùng hai tuyến sông Đà, sông Hồng.
Đặc biệt, sau khi nới lỏng giãn cách.
Các đối tượng phạm tội đã lợi dụng địa bàn giáp danh gây án, tẩu tán tài sản, gây nhiều khó khăn cho công tác điều tra.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát hình sự đã chủ động xây dựng kế hoạch theo từng chuyên đề.
Đến các đội nghiệp vụ, công an các xã thị trấn nhằm tập trung giả soát các tuyến địa bàn và loại đối tượng phức tạp.
Kịp thời phát hiện những vấn đề mới nảy sinh. Dự báo trước được cái tình hình sau giãn cách thì tình hình tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội ở trên địa bàn.
Phức tạp. Thì trong đó là với cái tình hình riêng của huyện Ba Vì thì chúng tôi đã tham mưu cho ban chỉ huy công an huyện chỉ đạo các lực lượng tập trung để phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm trộm cắp tài sản.
Nhà dân có xe máy và các tội phạm lừa đảo trên không gian mạng, tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến đến tận từng hộ dân, người dân để nâng cao cái tinh thần cảnh giác phòng chống tội phạm.
Tránh để bị thiệt hại xong nó mới đi trình báo thì công tác điều tra sẽ khó khăn hơn.
Cảnh báo về tội phạm được dán ở những nơi dễ nhìn thấy, đến tận nhà dân tuyên truyền về phương thức thủ đoạn mới của các đối tượng.
Bằng những việc làm thiết thực, trong 10 tháng năm 2021, tỷ lệ điều tra khám phá án chung của Công an huyện Ba Vì đạt 86.
Trong đó tỷ lệ điều tra các vụ án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Công an huyện Ba Vì cũng đã áp dụng đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Đặc biệt là đối với các công an các xã chính quy hiện nay trên địa bàn huyện Ba Vì thì đã tổ chức toàn bộ.
Tất cả các xã là địa bàn công an xã chính quy thì công an huyện cũng đã chỉ đạo đối với lực lượng công an xã là bám sát cơ sở.
Nắm tình hình và giải quyết tiếp nhận các tin báo từ cơ sở, từ đó là giải quyết triệt để các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Không để phát sinh và hình thành các cái điểm nóng cũng như là mâu thuẫn.
Từ đó rằng.
Có các vụ việc thì kịp thời phát hiện và đồng thời báo cáo kịp thời cho công an huyện để phối hợp giải quyết triệt để.
Xác định từ giờ đến cuối năm, tội phạm còn nhiều diễn biến phức tạp.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng ở địa bàn cơ sở.
Rất cần người dân nâng cao tinh thần cảnh giác, tham gia tích cực vào các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Ba Vì nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung.